Bộ ảnh hai thiếu nữ đóng vai Thúy Kiều, Thúy Vân tuy nhiên lại có tạo dáng phản cảm.
Đang thể hiện một góc nhìn lệch lạc và dung tục của một bộ phận giới trẻ đối với Truyện Kiều.
Một tác phẩm lớn của văn học Việt Nam.
Những tranh cãi về hình ảnh khỏa thân của Thúy Kiều trên bìa một ấn phẩm dường như chưa có hồi kết.
Nhưng dư luận vẫn đồng tình với ý thức thẩm mỹ của tác giả với tác phẩm của mình.
Thế nhưng đối lập với việc bám sát tạo hình của nhân vật.
Sự nhố nhăng và lả lơi trong tạo hình của bộ ảnh này.
Thể hiện cái nhìn thiển cận dung tục của ekip với cuộc đời truân chuyên của Thúy Kiều.
Làm hoen ố giá trị nhân văn mà tác phẩm mang lại.
Thúy Kiều là một phụ nữ đẹp, một phụ nữ đẹp đáng thương và cao thượng.
Phải giữ được cái nội dung của nó như vậy.
Chứ không phải để là mình vẽ những cái hình ảnh gì rồi cho nó giật gân rồi để.
Để cho nó sách hay là để cho câu khách thì cái đó là không được, cái đó rẻ tiền.